Sau phần biểu quyết dự án luật đường sắt sửa đổi, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật tố cáo sửa đổi.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, luật phòng chống tham nhũng cũng có quy định về các hình thức tố cáo tham nhũng như qua các phương tiện hiện đại, điện thoại, thư điện tử, fax, nên dự thảo này cũng cần có những quy định phù hợp, tránh bỏ lọt hành vi vi phạm.
Nếu chúng ta không chấp nhận các hình thức tố cáo thông qua các phương tiện phổ biến trong giao dịch như hiện nay, như qua bản fax, email, điện thoại, qua mạng thông tin điện tử.
Thì nguồn thông tin mà chúng ta tiếp nhận được sẽ chưa toàn diện, chưa đáp ứng tính kịp thời và như vậy công tác quản lý nhà nước nói chung cũng như việc xử lý, ngăn chặn các sai phạm do cán bộ công chức gây ra sẽ bị hạn chế.
Đối với người tố cáo, nhiều đại biểu cũng đề nghị cơ quan soạn thảo cần đưa ra các quy định hợp lý để bảo vệ tốt nhất quyền và lợi ích của người tố cáo.
Xem xét xử lý hành vi vi phạm của các cán bộ tại các cơ quan tiếp nhận xử lý khiếu nại tố cáo.
Trong thực tế thì rất nhiều trường hợp đơn không được gửi đúng người có thẩm quyền giải quyết hay cơ quan có thẩm quyền giải quyết.
Thì người tiếp nhận, cơ quan tiếp nhận phải xử lý chuyển đơn và toàn bộ hồ sơ gửi kèm nếu có đến người có thẩm quyền, cơ quan có thẩm quyền giải quyết.
Như vậy thì trên thực tế thông tin cá nhân của người tố cáo rất khó giữ được giữ bí mật.
Vì vậy, tôi đề nghị.
Là phải quy định những biện pháp cụ thể hơn để đảm bảo được cái việc giữ bí mật thông tin cho người tố cáo.
Nhất là khi người tố cáo gửi đến cơ quan không có thẩm quyền giải quyết.
Dự thảo luật đã có những quy định rất mới về việc xử lý các hành vi vi phạm đối với người có thẩm quyền giải quyết tố cáo.
Những quy định này sẽ có tác dụng đề cao trách nhiệm của những người có thẩm quyền giải quyết tố cáo.
Trong thực tiễn công tác giải quyết tố cáo của các cơ quan nhà nước thì có rất nhiều vụ việc tố cáo phức tạp, phải thực hiện các bước.
Theo quy trình giải quyết tố cáo. Mặt khác, số lượng cán bộ làm công tác giải quyết tố cáo hiện nay còn thiếu.
Trình độ lại không đồng đều nên nhiều vụ việc tố cáo sẽ không đảm bảo được thời hạn giải quyết.
Mà với những quy định như trong dự thảo luật thì có thể sẽ có rất nhiều cán bộ công chức.
Người có thẩm quyền giải quyết tố cáo sẽ bị xử lý kỷ luật.
Tại buổi thảo luận, có ý kiến khác cho rằng việc xem xét, xác minh nội dung tố cáo đúng hay sai không thuộc trách nhiệm của người tố cáo.
Cho dù người tố cáo rút đơn tố cáo thì cũng không chấm dứt trách nhiệm của cơ quan, người có thẩm quyền giải quyết tố cáo.
Vì vậy, không cần thiết phải quy định việc rút tố cáo.
Hơn nữa, quy định này dễ bị lạm dụng.
Trên thực tế đã có những trường hợp người tố cáo phải rút đơn do bị đe dọa, rụ rỗ hoặc mua chuộc.